Các bến xe, nhà xe trên địa bàn thủ đô Hà Nội đã sẵn sàng các phương án để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Về các tỉnh thành trong dịp Tết Dương lịch 2019, ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Tại các bến xe khách trên địa bàn thành phố Hà Nội, không khí đã rộn ràng tấp nập hơn bao giờ hết.
Bởi bắt đầu từ chiều nay 28 tháng 12, người dân bước vào kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2019.
Và các doanh nghiệp vận tải sẽ phải hoạt động hết công suất.
Theo đại diện các bến xe, lượng người dân di chuyển ra bến xe sẽ giống như mọi năm.
Không tập trung một lượng lớn vào cùng một thời điểm mà trải đều ra nhiều khoảng thời gian trong ngày hôm nay và ngày mai.
nhà xe phải đảm bảo thứ nhất phải đảm bảo chất lượng phương tiện
Chuẩn bị một số lượng xe nhất định để tăng cường khi có cần thiết. Chúng tôi cũng đã ký cam kết với tất cả các phương tiện nhà xe phải đảm bảo, thứ nhất phải đảm bảo cái chất lượng phương tiện, cái thứ hai là nghiêm cấm việc thu quá giá quy định nhồi nhét hành khách.
Phối hợp với cả các đơn vị vận tải kiểm tra đảm bảo chất lượng phương tiện.
Yêu cầu các đơn vị vận tải phải niêm yết các cái giá vé và đảm bảo đủ vé bán cho hành khách trong những ngày cao điểm.
Trong cái dịp này thì chúng tôi sẽ tăng cường.
Khoảng từ 50 cho đến 100 xe.
Chủ yếu tập trung ở một số tuyến tại bến xe Gia Lâm là Hải Phòng, Thái Bình, Quảng Ninh và Bắc Giang.
Dịp này, giá xăng dầu giảm liên tiếp, nhiều nhà xe cũng cam kết không tăng thêm giá vé.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng khuyến cáo nếu bị nhà xe nhồi nhét, tăng giá vé.
Người dân không nên gọi điện mà hãy nhắn tin thông qua đường dây nóng, tránh xảy ra va chạm với nhà xe.
Và khi nhắn tin thì.
Cố gắng giúp chúng tôi là biển số xe.
Là xe biển số như thế nào.
Và cái thời điểm mà nhắn tin ấy, thì cái xe nó đang ở khoảng đâu.
Ngay lập tức chuyển cái thông tin đấy cho lực lượng chức năng ở trên địa bàn.
Thì như vậy nó sẽ rất là thuận tiện cho việc là phát hiện để xử lý vi phạm.
Những ngày lễ Tết luôn là dịp mà nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Không tránh khỏi nguy cơ ùn tắc.
Có thể nhà xe trục lợi, chèn ép khách.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo.
Người dân hãy cùng đồng hành với lực lượng chức năng, phát hiện, xử lý kịp thời.
Để đảm bảo cho kỳ nghỉ lễ an toàn.